Kính chào quý vị đang đến với bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là phần điểm qua những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình.
Một vùng ngoại ô của thủ đô Paris của nước Pháp đã ban hành lệnh giới nghiêm.
Để đối phó với nguy cơ bạo lực trong đêm ngày 29 tháng 6.
Bắt nguồn từ vụ việc cảnh sát bắn chết một thiếu niên.
Trong khi dừng giao thông.
Văn phòng thị trưởng Klamath, một thị trấn yên tĩnh với dân số khoảng 50.000 người.
Ở tây nam thủ đô Paris cho biết không ai được ra khỏi nhà.
Trong khoảng thời gian từ 21 giờ đêm hôm trước đến 6 giờ ngày hôm sau.
Từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 3 tháng 7.
Các cuộc biểu tình phản đối cái chết của thiếu niên Nael, 17 tuổi.
Người bị cảnh sát bắn chết khi đang dừng giao thông đã lan rộng ra khắp nước Pháp.
Khi có 150 người bị bắt giữ chỉ trong một đêm.
Trước đó, thị trưởng thành phố Paris cho biết các dịch vụ xe buýt, xe điện.
Ở trong và xung quanh thủ đô sẽ tạm dừng hoạt động từ 21 giờ hàng ngày.
Bắt đầu từ ngày 29 tháng 6 để đảm bảo an toàn cho nhân viên và hành khách.
Trong bối cảnh các cuộc biểu tình dự kiến sẽ còn tiếp diễn.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE cho biết.
Nước này đã triệu đại sứ Thụy Điển tại UAE để phản đối hành động đốt bản sao.
Của kinh Koran ở Stockholm vào hôm 28 tháng 6 vừa qua.
Và bên cạnh đó thì nhiều quốc gia Hồi giáo ở Trung Đông.
Cũng đã lên án hành động của người Hồi giáo ở Thụy Điển.
Vào ngày đầu tiên của lễ Eid al-Adha, một lễ hội tôn giáo lớn của người Hồi giáo.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út kịch liệt lên án.
Việc một người biểu tình đốt kinh Koran bên ngoài một nhà thờ Hồi giáo.
Ở thủ đô Stockholm của Thụy Điển ngày 28 tháng.
Tương tự, Jordani cũng triệu đại sứ Thụy Điển tại Amman để phản đối hành động nói trên.
Cho rằng hành động này là sự kích động và phân biệt chủng tộc.
Còn Bộ Ngoại giao Kuwait nêu rõ.
Việc đốt kinh Koran là hành động xúc phạm người Hồi giáo.
Trên toàn cầu, đồng thời nhấn mạnh rằng.
Mọi người cần thúc đẩy các giá trị của lòng khoan dung và cùng tồn tại.
Iran cũng đã lên án hành động đốt kinh Koran.
Gọi hành động này là khiêu khích, thiếu cân nhắc và không thể chấp nhận được.
Tehran cho biết thêm, chính phủ Thụy Điển sẽ phải nghiêm túc xem xét trách nhiệm.
Và giải trình trong vấn đề này.
Hôm 28 tháng 6, một người đàn ông gốc Iraq có tên Salwan Momika.
Đã đốt cuốn kinh Koran ở bên ngoài một đền thờ Hồi giáo tại Stockholm.
Các thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã đồng ý.
Gia hạn nhiệm kỳ cho đương kim Tổng thư ký Jens Stoltenberg thêm một năm.
Việc gia hạn sẽ chính thức được công bố vào tuần tới.
Một cuộc họp của các đại sứ từ các nước thành viên của NATO sẽ phê chuẩn thỏa thuận.
Được bổ nhiệm vào ngày 1 tháng 10 năm 2014 với nhiệm kỳ 4 năm.
Cựu Thủ tướng Na Uy Jens Stoltenberg đã đảm nhiệm hai nhiệm kỳ Tổng thư ký NATO.
Và đã được gia hạn thêm một năm vào năm hai nghìn.
Sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Nhiệm kỳ của ông Stoltenberg sẽ kết thúc vào ngày 1 tháng 10 năm 2023.
Cuộc xung đột quân sự đang diễn ra tại Ukraine cùng với kế hoạch củng cố và mở rộng NATO.
Là nguyên nhân dẫn đến việc các quốc gia thành viên muốn ông Stoltenberg kéo dài nhiệm kỳ của mình.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu dự định sẽ tiếp tục cải cách tư pháp.
Nhưng kế hoạch sẽ không bao gồm điều khoản giảm thẩm quyền của tòa án tối cao.
Và trao cho các chính trị gia.
Tiếng nói lớn hơn trong việc lựa chọn thẩm phán.
Đây là một điều khoản quan trọng trong kế hoạch cải cách tư pháp.
Gây nhiều tranh cãi, dẫn đến các cuộc biểu tình rầm rộ tại nước này.
Thủ tướng Netanyahu đã loại bỏ điều khoản.
Mà theo đó Quốc hội Israel có thể hủy bỏ các quyết định của tòa án tối cao với đa số phiếu.
Ông cũng phủ nhận khả năng điều khoản này được áp dụng trở lại trong tương lai.
Các cuộc biểu tình phản đối kế hoạch cải cách tư pháp diễn ra hàng tuần.
Kể từ khi gói cải cách tư pháp được chính phủ công bố hồi tháng 1 năm nay.
Tháng 3 vừa qua, Thủ tướng Netanyahu đã tạm dừng quy trình lập pháp.
Và tiến hành các cuộc đàm phán giữa các bên về vấn đề này.
Tuy nhiên, các nhà lãnh đạo phe đối lập Yair Lapid và Benny Gantz.
Đã rút khỏi các cuộc thảo luận hôm 14 tháng.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno đã kêu gọi Triều Tiên hành động.
Để sớm tổ chức một hội nghị thượng đỉnh giải quyết vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc trước đây.
Ông cũng cho biết Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio sẵn sàng đàm phán với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vô điều kiện.
Ông Matsuno nhấn mạnh, Thủ tướng Kishida bày tỏ mong muốn khởi động đàm phán giữa hai quốc gia.
Để mở đường cho hội nghị thượng đỉnh.
Và Nhật Bản sẽ tiếp tục truyền đạt quyết tâm của Thủ tướng Kishida Fumio tới ông Kim Jong Un.
Cho đến khi Triều Tiên hành động.
Chánh văn phòng nội các Matsuno hối thúc Triều Tiên sớm hành động.
Bởi gia đình của các nạn nhân đang già đi.
Trong danh sách chính thức.
Nhật Bản công bố 17 công dân nước này bị Triều Tiên bắt cóc.
Trong những thập niên 70 và 80 của thế kỷ trước.
Trong đó 5 người đã được hồi hương năm 2002.
Nhật Bản tiếp tục yêu cầu phía Triều Tiên cho 12 người còn lại về nước.
Tuy nhiên, Bình Nhưỡng khẳng định.
Trong số này, 8 người đã qua đời.
Và 4 người còn lại chưa từng đến Triều Tiên.
Tình trạng lạm phát cao dai dẳng tại nước Anh.
Đã khiến các nhà hoạch định chính sách cấp cao.
Tại Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Duy trì lập trường tích cực về việc tăng lãi suất.
Để tránh bị cáo buộc.
Và không kiềm chế được áp lực giá cả.
Một số thành viên của Hội đồng Quản lý thiết lập lãi suất của ECB cho rằng.
Những lời chỉ trích gần đây đối với Ngân hàng Trung ương Anh.
BOE về nỗ lực giảm lạm phát của ngân hàng này.
đã đóng vai trò như lời cảnh báo.
Trong các cuộc thảo luận riêng.
Tại hội nghị thường niên Sintra, Bồ Đào Nha.
Do ECB tổ chức.
Những lo ngại của ECB càng được nhấn mạnh.
Khi ngày 29 tháng 6.
Đức báo cáo rằng lạm phát đã tăng nhanh hơn dự kiến.
Ngay cả khi Tây Ban Nha.
Trở thành nền kinh tế lớn đầu tiên trong khu vực đồng euro.
Chứng kiến lạm phát giảm xuống dưới 2%.
Trong gần 2 năm.
Một thành viên hội đồng quản trị khác của ECB cho biết.
Nếu ngân hàng tiếp tục tăng lãi suất.
Và lạm phát giảm nhanh hơn dự kiến.
Đó có thể coi là thành công.
Nhưng nếu lạm phát vượt quá dự báo.
Và ngân hàng buộc phải tăng tốc độ lãi suất.
Như BOE đã làm.
ECB sẽ bị cho là thất bại.
Lạm phát ở Anh vượt dự báo.
Ở mức 8,7% trong tháng 5.
Cao hơn đáng kể so với mức 6,1% của Eurozone.
Hoặc tỷ lệ 4% của Mỹ.
Gây áp lực đối với cả BOE.
Và chính phủ Anh.
Giá cốt lõi không bao gồm năng lượng và thực phẩm.
Mức cao nhất trong 31.
Từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Hàn Quốc sẽ áp dụng một loạt biện pháp.
Nghiêm khắc hơn nhằm bài trừ tận gốc nạn lái xe.
Trong tình trạng say rượu.
Vốn đã gây ra hơn 15 vụ tai nạn vào năm 2022.
Theo đó thì người lái xe sẽ bị.
Tịch thu ô tô nếu điều khiển.
Phương tiện trong tình trạng say rượu.
Gây tai nạn khiến nạn nhân tử vong.
Nhiều nạn nhân bị thương, đụng người rồi bỏ trốn hay tái phạm.
Điều luật này cũng quy định thu giữ xe.
Đối với lái xe say rượu.
Khiến người khác bị thương trên hai lần.
Hoặc lái xe khi say rượu trên ba lần.
Trong vòng 5 năm dù không gây ra tai nạn.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát và Cảnh sát Hàn Quốc.
Có kế hoạch sẽ tích cực bắt giữ.
Điều tra những người thường xuyên lái xe khi say rượu.
Và người có hành vi đổi chỗ cho tài xế.
Hay tiếp tay cho việc phạm tội.
Dự kiến từ ngày 1 tháng 7.
Cảnh sát Hàn Quốc cũng sẽ thực hiện các cuộc tổng kiểm tra.
Trên toàn quốc vào mỗi thứ sáu.
Cũng như kiểm tra theo từng khu vực.
Tại Mỹ thì hơn 1.100 cư dân.
Tại vùng sa mạc thuộc bang Arizona.
Đã phải sơ tán do khói bụi nghiêm trọng.
Từ các đám cháy rừng.
Theo Cục Lâm nghiệp và Quản lý cháy rừng bang Arizona.
Đám cháy bùng phát từ chiều ngày 27 tháng 6.
Tới nay, ngọn lửa đã lan rộng trên diện tích.
Khoảng 1.000 hectare.
Thiêu rụi các bụi cỏ và bụi rậm ở phía tây bắc.
Dãy núi McDowell.
Vụ cháy đã buộc chính quyền địa phương.
Phải đóng cửa công viên khu vực núi McDowell gần đó.
Giới chức Mỹ cho biết vụ cháy ảnh hưởng.
Tới hơn 100 ngôi nhà trong đêm ngày 27 tháng 6.
Và buộc hơn 1.100 người dân địa phương.
Phải sơ tán.
Khoảng 300 lính cứu hỏa với sự hỗ trợ của máy bay.
Đã được huy động để kiểm soát những đám cháy.
Tuy nhiên, công tác cứu hỏa gặp nhiều khó khăn.
Trong bối cảnh thời tiết khô nóng.
Gió lớn và độ ẩm tương đối thấp.
Thưa quý vị, vũ trường khi hình dung ra.
Sẽ là một nơi náo nhiệt sôi động.
Nhưng ở Singapore có một mô hình độc đáo.
Đang được triển khai lại đi ngược hoàn toàn.
Với thực tế ấy, mang tên Vũ trường im lặng.
Vũ trường này được tổ chức.
Tại các viện dưỡng lão.
Còn người tham gia lại chính là những cụ ông cụ bà ở đây.
Nghe lại những bài hát.
Quen thuộc xa xưa.
Giúp cho những người già cải thiện sức khỏe.
Đặc biệt là trí nhớ.
và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay
Có ánh đèn nhấp nháy.
Nhưng không có những giản loa công suất lớn.
Các cư dân tại một viện dưỡng lão ở Singapore.
Nắm tay nhau, say sưa lắc lư cơ thể.
Và hát theo điệu nhạc.
Có những cụ ông, cụ bà.
Mặc dù đang ngồi xe lăn.
Nhưng cũng say sưa hát và rung chân.
Họ đang tham gia vào một trải nghiệm âm nhạc mang tên Vũ trường im lặng. Việc đeo.
Nghe không dây khiến chất lượng âm thanh được cải thiện một cách đáng kể.
Giúp trải nghiệm của họ được trọn vẹn hơn.
Tôi thực sự không biết nhảy lắm.
Nhưng khi nghe lại những bài hát quen thuộc trước kia.
Khiến tôi cũng đung đưa theo điệu nhạc.
Ngày đầu tiên, có một số người ngại ngùng.
Và chỉ muốn ngồi một chỗ.
Đến ngày thứ hai bầu không khí đã thoải mái hơn.
Và đến ngày thứ ba, rất nhiều người đã nắm tay tôi đứng lên.
Và nhảy múa nhiệt tình.
Trải nghiệm vũ trường im lặng được triển khai hàng tuần.

trải nghiệm vũ trường im lặng được triển khai hàng tuần
Đây là sáng kiến của ông Johnson So.
Một cựu DJ.
Đồng thời là giám đốc một công ty chuyên cung cấp âm nhạc cho người cao tuổi.
Ông nảy ra sáng kiến trên.
Khi cha ông bị chẩn đoán mắc chứng mất trí nhớ.
Âm nhạc là liệu pháp vô giá.
Gợi lại những ký ức cho các bệnh nhân mắc chứng sa sút trí tuệ.
Việc nghe những bài hát quen thuộc.
Có thể khơi dậy trong họ về những ký ức vui vẻ.
Qua đó giúp họ cải thiện tâm trạng và trí nhớ.
Cha tôi mắc chứng sa sút trí tuệ 2 năm rồi.
Ông ấy yêu âm nhạc và thích nhảy múa.
Tôi nghĩ đây là một dạng rèn luyện sức khỏe rất tốt.
Và nên được triển khai lâu dài.
Vì tôi đã thấy những lợi ích của nó đối với những người như cha tôi.
Các trung tâm dưỡng lão thường lựa chọn các bài hát nổi tiếng bằng tiếng Anh và tiếng Trung.
từ những năm một nghìn chín trăm bốn mươi cho đến những năm một nghìn chín trăm tám mươi
Để phát trong trải nghiệm vũ điệu im lặng.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra.
Âm nhạc giúp cải thiện đáng kể sức khỏe.
Nhận thức và cảm xúc đối với người mắc chứng sa sút trí tuệ.
Tôi nghĩ các hoạt động với âm nhạc nên được khuyến khích.
Minh chứng cho thấy những người già yêu thích trải nghiệm này.
Đó là khi họ hỏi tôi rằng.
Hôm nay là thứ sáu đúng không?
Johnson có đến không vậy?
Hoạt động này giúp ích cho khả năng nhận thức của những người già.
Chúng tôi nỗ lực để cuộc sống của họ không chỉ là ngồi thụ động một chỗ. You see the seniors voluntarily standing up.
Bạn thấy đấy, họ đã đứng dậy, nhảy múa và chuyển động cơ thể.
Vì vậy tôi nghĩ đây là một.
Mô hình tuyệt vời.
Bộ Y tế Singapore ước tính hiện có 86.000 người nước này mắc chứng mất trí nhớ.
Và con số này dự kiến sẽ tăng lên 152.000 vào năm 2030.
Chính vì vậy, việc tạo ra những trải nghiệm vũ điệu im lặng như thế này.
Sẽ phần nào giúp giảm tác động của chứng sa sút trí nhớ cho người già.